Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, lễ giỗ tổ Hùng Vương năm nay chỉ tổ chức phần lễ, không tổ chức phần hội như mọi năm.
Trong đó có 3 phần lễ chính gồm hai hoạt động lễ giỗ Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân, lễ dâng hương Tổ mẫu Âu Cơ đã được tỉnh Phú Thọ tổ chức vào ngày hôm nay 29 tháng 3, tức mùng 6 tháng 3 năm Canh Tý.
Và vào ngày mùng 2 tháng 4 tới đây, tức là mùng 10 tháng 3 năm Canh Tý, hoạt động cuối cùng là lễ dâng hương giỗ tổ Hùng Vương sẽ được tổ chức.
Những hoạt động này dù chỉ là phần lễ, không có hội, thế nhưng vẫn bảo đảm tính trang nghiêm, thành kính, tiết kiệm.
Năm nay do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 nên thành phần tham gia lễ giỗ được rút gọn theo đúng quy định.
Các đại biểu đều thực hiện các biện pháp phòng chống dịch và giữ đúng khoảng cách theo hướng dẫn của ngành y tế.
Uống nước nhớ nguồn là nét đẹp truyền thống của dân tộc Việt Nam, con cháu Lạc Hồng mãi mãi biết ơn công lao trời biển của Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân.
Và các bậc tiền nhân có công dựng nước.
Ngày nay con cháu được hưởng phúc lộc tổ tiên là nhờ công lao của Đức Quốc Tổ có công khai sơn phá thạch.
Dựng nên bờ cõi nước nhà, để lại cho con cháu muôn đời sức mạnh trường tồn.